Tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và trao tặng huân chương độc lập cho các gia đình có nhiều liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Tại buổi lễ, tỉnh Thanh Hóa gửi lời tri ân tới thân nhân mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình liệt sĩ.
Gia đình có công với cách mạng những tình cảm chân thành, lòng biết ơn sâu sắc nhất.
Tỉnh sẽ phấn đấu hơn nữa để người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của cộng đồng nơi cư trú.
Thân nhân mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân liệt sĩ và người có công được thụ hưởng đầy đủ kịp thời.
Mọi chế độ chính sách ưu đãi của Đảng và Nhà nước, hoàn thành việc hỗ trợ cải thiện nhà ở cho người có công.
Đặc biệt sớm hoàn thành việc xác nhận thương binh liệt sĩ còn tồn đọng, đẩy nhanh việc tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Dịp này có một gia đình được truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và trao tặng huân chương độc lập hạng nhì 103 gia đình có nhiều liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Được tặng huân chương độc lập hạng ba.